Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 45 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ, đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2019, tình hình triển khai thực hiện trong những tháng đầu năm 2020.
Thảo luận cho ý kiến về báo cáo các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản đồng tình với báo cáo của Chính phủ.
Một số ý kiến cho rằng báo cáo cần đề cập đậm nét hơn về những thành công trong nỗ lực điều hành của chính phủ nhằm khắc phục.
Các hậu quả của dịch bệnh. Một số đại biểu cũng đề nghị báo cáo cần bổ sung về tình hình biến đổi khí hậu.
Hạn hán, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long nói riêng và an ninh nguồn nước nói chung.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030, cho ý kiến lần hai về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.